Mạnh nhất trong lịch sử Nhật Bản và là một trong năm trận động đất mạnh nhất từng được ghi nhận trên thế giới, đã làm rung chuyển đất nước mặt trời mọc.
Trận động đất đã kéo theo cơn sóng thần khổng lồ.
Trong vòng một giờ xảy ra động đất, các thị trấn dọc bờ biển đều bị những đợt sóng khổng lồ san phẳng.
Những ngọn sóng cao từ 4 đến 5 mét liên tiếp ập lên nhà cửa và những cánh đồng.
Sóng thần tại tỉnh Miyako và Iwate cao đến 40 mét.
Chưa kịp hoàn hồn sau những cơn dư chấn, cả đất nước Nhật Bản lại căng thẳng tột cùng khi bộ phận làm mát của các lò phản ứng của nhà máy điện hạt nhân Fukushima không hoạt động.
Hàng chục nghìn người được yêu cầu sơ tán ngay lập tức.
Ngay trong đêm 11 tháng 3 định mệnh đó, chính phủ Nhật Bản ban bố tình trạng khẩn cấp điện hạt nhân.
Sau cơn ác mộng tại nhà máy điện Chernobyl ở Ukraine năm một nghìn chín.
Thảm họa kinh hoàng tái diễn tại Nhật Bản.
Những ánh mắt đau khổ.
Những giọt nước mắt tuyệt vọng.
Hàng ngàn cuộc đời bỗng chốc thay đổi mãi mãi.
Quang cảnh thành phố, làng mạc đổ nát dường như chỉ có trong những bộ phim về thảm họa của Hollywood.
19.000 người.
những ánh mắt đau khổ

mười chín người thiệt mạng và mất tích
những ánh mắt đau khổ

Thiệt hại.
Lên đến.

Kỷ lục thế giới về thiệt hại.
Nhưng người dân Nhật Bản đã không gục ngã.
Ngay lập tức, hậu.
Duệ của các chiến binh samurai đã lao vào cuộc chiến đầy cam go và anh dũng sau thảm họa.
Cuộc chiến làm hồi sinh mảnh đất quê hương.
Tỉnh Ishinomaki có 4.000 người thiệt mạng do thảm họa năm 2007.
Gần như toàn bộ các ngôi nhà trong tỉnh bị xóa sổ.
Những năm qua, những người còn sống sót đã được bố trí định cư trong những ngôi nhà tạm.
Sau thảm họa lớn như vậy, chúng tôi không thể phàn nàn gì về chỗ ở tạm. Mọi thứ đều tốt. Chúng tôi đang xây dựng nhà riêng, nếu không có gì thay đổi thì tháng 6 này chúng tôi sẽ chuyển sang nhà mới. Bảo tàng manga của tỉnh Ishinomaki đã mở cửa trở lại sau 6 năm. Chúng tôi đã thấy nhiều thứ mới ở tỉnh.
Các trung tâm thương mại cũng đã có đông người hơn.
Những năm qua, chúng tôi đã nỗ lực xây dựng lại những thứ đã bị phá hủy.
Một cuộc sống mới đã thực sự bắt đầu ở đây.
6 năm đã trôi qua kể từ sau thảm họa, vẫn còn rất nhiều người dân ở tỉnh Fukushima, Đông Bắc Nhật Bản chưa thể trở về ngôi nhà của mình.
Mặc dù khát vọng này luôn đau đáu trong tâm trí họ.
Sada là một trong số những người đầu tiên trở về Namae sinh sống sau một thời gian dài phải đi sơ tán.
Giờ ông là chủ một doanh nghiệp kinh doanh đa lĩnh vực, bao gồm cả dịch vụ cưới hỏi và sản xuất đồ gỗ.
Có người khi trở lại đây đã thấy nản lòng, họ nói họ không thể bắt đầu lại cuộc sống ở đây.
Tôi muốn họ thấy những gì tôi đang làm và họ sẽ tìm được động lực để ở lại. Đó là những gì tôi đang cố gắng làm.
Chúng tôi đã quyết tâm xây dựng lại thành phố. Để làm được điều đó, không còn cách nào khác là phải tiến lên phía trước bằng mọi nỗ lực.
Nằm cách trung tâm nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi hơn 10 km về phía bắc, Namae vốn có 542 người dân. Hiện giờ mới có khoảng vài chục người trở về đây sinh sống.
Đường xá nhà cửa đều đã được xây dựng lại.

Nơi này lại như trước thì vẫn còn cần rất nhiều thời gian hơn nữa.
Chính phủ Nhật Bản dự kiến đến hết năm 2017 sẽ cho những người dân đi sơ tán trở về nhà sinh sống.
Trong lúc tỉnh Fukushima phải đối mặt với sức ép kinh tế do thiếu lực lượng lao động, chính quyền tỉnh cũng như chính phủ trung ương đã áp dụng nhiều biện pháp nhằm khuyến khích giới trẻ trở về tỉnh.